Thưa quý vị, chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2024 và 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, ngày 7 tháng 5 năm 1954, 7 tháng 5 năm 2024.
Chiều nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính cùng đoàn công tác của Chính phủ đã đến thăm và tặng quà anh hùng lao động Hồ Thị Lượm ở tỉnh Ninh Thuận.
Thăm anh hùng lao động Hồ Thị Lượm ở phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, cùng với thông tin nhanh về các thành quả nổi bật trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong thời gian vừa qua và một số chương trình chăm lo lễ Tết của Đảng, Nhà nước dành cho đồng bào nghèo, gia đình chính sách và công nhân lao động.
Hướng tới mục tiêu cao nhất là nhân dân được thụ hưởng thành quả của sự nghiệp đổi mới phát triển đất nước, nâng cao chất lượng cuộc sống, không ai bị bỏ lại phía sau.
Thủ tướng Phạm Minh Chính ân cần thăm hỏi sức khỏe và chúc anh hùng lao động Hồ Thị Lượm cùng gia đình vui vẻ, hạnh phúc, bày tỏ mong muốn gia đình tiếp tục phát huy động viên con cháu tích cực tham gia đóng góp xây dựng quê hương đất nước.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi làm việc với tỉnh Hà Giang về công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Đồng thời kiểm tra nắm bắt tình hình thực tiễn về vụ cháy rừng đặc dụng Tây Côn Lĩnh vừa mới xảy ra.
Vụ cháy rừng đặc dụng Tây Côn Lĩnh xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 26 tháng 4 tại tiểu khu 121A do người dân phát hiện.
Vụ cháy đã làm thiệt hại trên 15 hecta rừng tự nhiên, hai cán bộ chiến sĩ kiểm lâm hy sinh, một người bị thương.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu tỉnh Hà Giang cần rút kinh nghiệm, coi đây là bài học sâu sắc trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Với ưu tiên hàng đầu là an toàn tính mạng con người. Hiện đang là cao điểm mùa khô hanh, Hà Giang cần quan tâm tới việc chỉ huy chỉ đạo các lực lượng tham gia chữa cháy rừng.
Cần có sự thống nhất, có bản đồ hiện trạng rừng, dự báo tình hình khí tượng thủy văn.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu cấp ủy chính quyền địa phương và người dân cần nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Xây dựng phương án phòng cháy chữa cháy rừng sát với tình hình thực tế, xem xét hỗ trợ kinh phí cho các lực lượng tham gia chữa cháy rừng ở những khu vực đặc biệt khó khăn.
Chỉ đạo lực lượng công an điều tra xử lý nghiêm hành vi gây ra cháy rừng.
Thưa quý vị, tại Hà Nội, nhiều người cũng đã quen với hình ảnh nước sông Tô Lịch thường xuyên bị ô nhiễm.
Trong những năm qua, nhiều giải pháp đã được bàn thảo, thậm chí là thử nghiệm để cứu sông Tô Lịch khỏi tình cảnh ngày càng ô nhiễm nặng nề.
Nhưng tới nay vẫn chưa có giải pháp nào phát huy hiệu quả.
Tuy nhiên sắp tới sẽ có một dự án được đưa vào hoạt động đang mang lại hy vọng hồi sinh cho con sông này.
Có thể điểm lại rất nhiều giải pháp đã từng được thử nghiệm để hồi sinh sông Tô Lịch.
Đó là lấy nước sông Hồng tạo dòng chảy sông Tô Lịch, dùng chế phẩm Redoxy 3C khử ô nhiễm nước, công nghệ Nhật Bản phân hủy bùn.
Nhưng hàng chục năm qua chưa có giải pháp nào phát huy được hiệu quả.
Theo các chuyên gia, để giải cứu sông Tô Lịch.
Cần nhìn vào nguyên nhân trực tiếp gây ô nhiễm con sông.
Con sông này nhiều năm nay không có nguồn cấp nước, mực nước sông Hồng tụt xuống thấp.
Theo tính toán khoảng 2 đến 8 mét.
Nếu không có mưa thì nguồn cấp nước hàng ngày trên sông Tô Lịch chính là các điểm xả thải.
Trên 13,8 km sông Tô Lịch có tới 456 điểm xả thải.
Trung bình mỗi ngày tiếp nhận khoảng 160.000 mét khối nước thải sinh hoạt.
Để mà làm sạch nước thì nó chỉ có mấy cái nguyên tắc thôi.
Một là tách nước thải, đúng không, của đô thị ra khỏi con sông trước để xử lý trước khi xả xuống sông.
Để giải cứu sông Tô Lịch, cần xử lý triệt để nguồn thải xả thẳng xuống sông.
Đây chính là hệ thống cống ngầm chạy dọc sông Tô Lịch.
Sau 5 năm thi công, ống cống gom nước thải cho sông Tô Lịch đang chuẩn bị hoàn thành.
Khi đưa vào hoạt động, nước thải sinh hoạt sẽ trực tiếp đổ vào đường ống này.
Các nhà thầu, kỹ sư đang rất tin tưởng các dòng sông sẽ thay đổi đáng kể về diện mạo từ ống cống gom nước thải.
Sau khi nước thải được gom từ cống ngầm sẽ đưa về nhà máy nước thải Yên Xá để xử lý.
Sau đó, nguồn nước đảm bảo chất lượng sẽ được đổ ngược trở lại sông Tô Lịch. Mình đang cố gắng nỗ lực tối đa để thực hiện cái công việc là chạy thử.
Và xong sau đấy là mình sẽ chờ đón nước bẩn về công trình để tiến hành chạy. Với những giải pháp đồng bộ cùng sự đầu tư lớn về nguồn lực, Hà Nội đặt mục tiêu đến năm 2030, sông Tô Lịch sẽ thực sự chảy trở lại.
Trong dịp kiểm tra tiến độ dự án gần đây nhất, lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu đẩy nhanh tiến độ đến năm 2025 hoàn thành hệ thống đường ống gom nước thải về nhà máy.
Liên quan đến vụ việc người dân tại xã Cẩm Bình, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa tập trung phản đối xây dựng khu tập kết rác mà chúng tôi đã đưa tin.
Tới nay, chính quyền xã Cẩm Bình vẫn đang chờ ý kiến chỉ đạo của cấp trên, trong khi bà con tiếp tục bám trụ tại địa điểm triển khai dự án.
Lo lắng, bất bình, mệt mỏi, đó là tâm trạng của nhiều người dân xã Cẩm Bình sau hơn một tuần bám trụ tại khu lán trại này.
Bà con tụ tập vì không đồng ý với dự án xử lý rác thải dự kiến sẽ triển khai tại vị trí đồi Ba Mường, thôn 5 Bình Hòa.
Nguyên nhân chủ yếu do vị trí bãi rác ảnh hưởng đến nguồn nước, quá gần khu dân cư, sát bên khu nghĩa địa.
Khi bà con nhân dân đồng lòng quyết tâm vào thì nó cũng đã tạm thời là đã ngưng, nhưng mà cái thời điểm từ cái hôm đó đến bây giờ là đã 8 ngày.
Từ ngày 17 đến hôm nay là đã 8 ngày, bà con nhân dân vẫn chưa có được cái sự giải thích rõ ràng hoặc là một cái quyết định nào của về phía xã, về chính quyền.
Hiện tại bây giờ bà con cứ vẫn cứ nằm tại đây để chờ đợi cái câu trả lời của các cấp lãnh đạo để bà con được thỏa lòng về sản xuất.
Chứ cứ nằm như này khổ lắm, mưa gió, bão bùng, như tối hôm qua nó còn lật bạt lên.
Theo đại diện xã Cẩm Bình, đây là dự án bãi tập kết để trung chuyển rác thải.
Quá trình quy hoạch lập dự án đầu tư đã bảo đảm đúng quy trình, quy chuẩn và quy định hiện hành.
Trước đó đã tiến hành khảo sát nhiều địa điểm thông qua hội nghị cán bộ chủ chốt.
Nhận thấy không có vị trí nào thuận lợi hơn so với vị trí đồi Ba Mường này.
Tôi đã về trực tiếp đối thoại với bà con nhân dân thôn 5 Minh Hòa tại nhà văn hóa thôn 5.
Và quá trình tuyên truyền như vậy, chúng tôi đã photo toàn bộ các cái tài liệu có liên quan, đặc biệt là các hạng mục xây dựng công trình.
Đến nay thì báo cáo các đồng chí là bà con nhân dân vẫn đang cương quyết phản đối và không nhất trí cho sử dụng rác.
Ý kiến của các bên sẽ cần cơ quan chức năng kết luận, nhưng vị trí bãi rác gần nhà dân là thật, gần nghĩa địa cũng là thật.
Ngoài ra, đây là dự án nhằm đáp ứng tiêu chí xây dựng nông thôn mới nâng cao của xã Cẩm Bình.
Theo các bác sĩ, tình trạng này có thể dẫn đến những biến chứng nguy hiểm nếu không được xử lý đúng cách.